Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì buổi làm việc với tập thể Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã trao quyết định phân công của Bộ Chính trị cho Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về thi hành quyết định của Bộ Chính trị phân công đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ, kiêm giữ chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế. Nghe cái từ từ Từ bước vào
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao nhiệm vụ cho bí thư mới của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế, lãnh đạo toàn diện mọi hoạt động của Bộ Y tế.
Trước hết tập trung vào công tác cán bộ, bảo đảm sự đoàn kết trong toàn ngành để phát triển toàn diện các mặt công tác, đồng thời làm tốt công tác xây dựng Đảng và phòng chống tham nhũng lãng phí.